Nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản, mới đây tại Nhà hát Tuổi Trẻ.
Trung tâm Giao lưu Văn hóa Nhật Bản tại Việt Nam đã giới thiệu tới khán giả thủ đô.
Vở kịch múa mang tên Không tín hiệu do đạo diễn người Nhật Bản giản dựng.
Vở kịch Không tín hiệu có sự tham gia biểu diễn của 4 nghệ sĩ Việt Nam và 5 nghệ sĩ Nhật Bản.
Tác phẩm này được dàn dựng dựa trên cảm hứng của người đạo diễn qua chuyến lưu diễn tại Việt Nam.
Ông cảm thấy rất ấn tượng với giao thông ở Việt Nam khi những chiếc xe ô tô, xe máy và dòng người đi bộ.
Có thể di chuyển nhịp nhàng ngay cả ở những nơi giao lộ đông đúc.
Khung cảnh đó thoạt nhìn trong mọi người đều có vẻ thư thái.
Nhưng nhìn kỹ hơn nữa, ông thấy rằng có vẻ những người đang tham gia giao thông.
Đều có một giao ước với nhau thầm lặng về khoảng cách giữa đôi bên.
Để cả đám đông cùng nhau điều chỉnh và tiến về phía trước.
Và ông đã mang suy nghĩ đó của mình vào tác phẩm Không tín hiệu để truyền tải điều đó đến khán giả Việt Nam.